Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.

Và công ty cổ phần bất động sản Cao Thắng do Long làm chủ tịch hội đồng quản trị.

Vừa bị Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện tại khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.

Tiến hành các biện pháp điều tra xác minh làm rõ theo quy định.

Ở Diễn Châu, Nghệ An điều khiển có biểu hiện nghi vấn.

Tại Bến Tre, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh vừa mời ông Hồ Tấn Vị.

tính đến hết tháng mười một năm hai nghìn mười chín

Sẽ dễ dàng vào được các cửa hàng và đến tay người tiêu dùng.

Từ cửa khẩu Đông Hà và như thế là có tin báo.

Người tiêu dùng biết về cái cách mua sắm hàng hóa.

Người tiêu dùng cần cẩn trọng để tránh tiền mất tật mang.

Khuyến mại ưu đãi giảm giá bán xe.

Nhưng vẫn không thể kích cầu doanh số bán xe.

Và tình trạng ô nhiễm môi trường, không khí.

Điều này cũng góp phần khiến doanh số bán xe không tăng trưởng mạnh.

Hiện tại thì giá lúa tươi.

Vụ lúa thu đông năm 2019.

nông dân trong tỉnh đã thu hoạch hơn 80% diện tích.

Với mức bình quân 500 đồng trên 1 kg.

Vương quốc của ông Nguyễn Đức, xã Cẩm Hà.

Hắn cũng nhất trách.
Lụa là quật năm nay nói chung cái gió.

Khoảng hơn

Có trường này trường nọ.

Đã được thương lái các nơi.

Sẽ trọn vẹn hơn.